Những ngày đầu tháng 4 năm 2023, tại căn nhà của đối tượng Đỗ Xuân Thái, sinh năm 1992, ở xã Ngọc Lý, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ một số lượng ma túy đá, 7 viên ma túy tổng hợp hồng phiến cùng một số tang vật để sử dụng ma túy.
Đấu tranh ban đầu, Thái khai nhận mua số ma túy trên của đối tượng Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1989, trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp đối với phòng trọ của Nguyễn Văn Nam tại xã Nghĩa Trung, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều túi ni lông chứa ma túy tổng hợp và ma túy heroin.
Mở rộng điều tra, các điều tra viên xác định ngoài ngôi nhà thuê trọ, gia đình Nam còn có một ngôi nhà bỏ hoang ở cùng thôn.
Do ông bà để lại. Nhận định đây có thể là nơi Nam cất giấu ma túy, lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét địa điểm này.
Chỉ trong thời gian ngắn, 8.300 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 381,58 gam ma túy đá, 1,874 gam ketamin.
Được đối tượng cất giấu trong các bình nhựa trôn dưới góc ngôi nhà hoang đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Trong sự chống trả quyết liệt của các đối tượng. Tại ngôi nhà do Trần Thị Thanh làm chủ, cầm đầu việc mua bán trái phép chất ma túy.
Các trinh sát phát hiện số đối tượng đầu nậu có liên quan đắc lực gồm Nguyễn Thị Ngọc Trinh, Huỳnh Tấn Lực và Mai Thị Nở.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 100 tép heroin đã được phân chia thành nhiều gói nhỏ và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Cái khó khăn lớn nhất là các đối tượng này ở trong một cái khu vực kiệt hẻm nó rất nhỏ.
Có quan hệ họ hàng với nhau và có phân công vai trò cụ thể, như là các đối tượng sẽ có người cảnh giới phía ngoài khi mà lực lượng cơ quan công an xuất hiện.
Hoặc là có cái lực lượng nào mà đối tượng nghi ngờ là lực lượng công an thì sẽ thông báo vào cho bên trong tạm dừng các hoạt động liên quan đến mua bán ma túy.
Khi bắt đối tượng chúng tôi cũng rất cẩn thận vì.
Nếu như mình khi bắt mà nó không cẩn thận, nó không đạt được yêu cầu thì nó sẽ dẫn đến.
Ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Không chỉ những đường dây ma túy lớn mà các đối tượng giao dịch ma túy nhỏ lẻ cũng vô cùng tinh vi.
Nuốt ma túy vào bụng khi bị phát hiện bắt quả tang.
Cùng với đó là hàng loạt thủ đoạn ma mãnh liều lĩnh.
Chúng lắp đặt camera giám sát tại chỗ ở, sử dụng con nghiện cảnh giới, canh gác nghiêm ngặt, nuôi nhiều đàn em để báo động từ xa.
Con người, những đối tượng nhiều thủ đoạn nhất, liều lĩnh nhất.
Cũng như là có nhiều mưu mô để chúng sử dụng vào trong hoạt động cái đường dây của chúng.
Cái hoạt động của chúng luôn luôn khép kín, bịt kín mọi các cơ sở.
Và trên địa bàn rộng với nhiều phương tiện, nhiều địa bàn khác nhau, thời điểm khác nhau.
Rồi là qua các cái công đoạn khác nhau để hạn chế đến mức tối đa những sơ hở.
Tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy ngày càng có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Ngày càng tinh vi xảo quyệt, các đối tượng hoạt động chủ yếu vào ban đêm.
Sau đó chia tách ma túy thành từng gói nhỏ, sử dụng xe máy hoặc taxi vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Khi bị phát hiện và bắt giữ, chúng kiên quyết không khai ra đồng bọn và nguồn gốc ma túy.
Nên gây nhiều khó khăn trong công tác điều tra.
Sử dụng trái phép chất ma túy thì có thể truy cứu trách nhiệm hình sự đồng phạm với tội.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai hoặc là xử lý tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Thứ ba là xử lý hành chính.
Thứ tư, rút giấy phép.
Để làm giảm tội phạm thì một trong những giải pháp quan trọng và căn bản là tập trung đấu tranh.
Chấn áp mạnh với tội phạm, tệ nạn ma túy theo các mục tiêu giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại.
Đặc biệt là tập trung đấu tranh triệt xóa các điểm, tụ điểm và các địa bàn trọng điểm.
Phức tạp về ma túy liên quan đến tội phạm mua bán.
Tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy, phòng ngừa ngăn chặn không để hình thành các điểm.
Tụ điểm phức tạp mới, không để xảy ra tình trạng mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy công khai ở địa bàn công cộng.